Làng hoa Ngọc Hà nức tiếng một thời của Hà Nội, nay chỉ còn lác đác vài vườn với vài gia đình còn lưu giữ lại nét truyền thống xưa.
Người giữ hương cho làng hoa Ngọc Hà không ai khác chính là những nghệ nhân trồng hoa.
Giữa sự ồn ào của phố thị, giữa những tòa nhà chọc trời ngày càng nhiều ở thủ đô.
Những nghệ nhân ấy vẫn mải miết, đắm say trong hương hoa trên những mảnh vườn ít ỏi còn sót lại.
Đến đình Ngọc Hà, hỏi nhà ông Bộ, không ai là không biết, bởi làng Ngọc Hà giờ chỉ còn duy nhất gia đình ông còn giữ nghề trồng hoa. Tôi nghĩ về cái nghề trồng hoa của gia đình nhà tôi là có truyền thống từ bao đời nay, nên tôi nghĩ rằng là không bao giờ tôi sẽ bỏ cái nghề. Và tôi mong muốn rằng sau này cái nghề hoa của.
Gia đình coi như nó sẽ truyền lại đến đời con cháu.
Bà Phạm Thị Quý, ông An Viết Mỹ cũng là một trong những nghệ nhân trồng hoa một thời của làng Ngọc Hà.
Nhưng theo thời gian, sự phát triển của thời đại, quy hoạch của làng xã, rồi con cái lớn lên, đất trồng hoa cũng vì thế mà mai một dần.
Nhà cao, nhà rộng, nhà cao xây 4, 5 tầng.
Trông nó cũng đẹp thật, nhưng mà nó cũng buồn, nó mất cả cái tính chất làng hoa ngày xưa.
Tôi tiếc là con cháu không theo được mình.
Tâm lý mà, người già của tôi thực tế mà nói tiếc, tiếc ở chỗ này.
Cái nghề trồng hoa mà thực tế mà nó tuy vất vả nhưng mà nó lại rất là an nhàn.
Có lúc vất vả, những lúc nghỉ ngơi, thế rồi ra ngắm cây cối thì nó thoải mái hơn.
Đôi lúc cũng cảm thấy nhớ.
Mong muốn được giữ được cái nghề này cũng rất là mong muốn của nhiều người.
Thế nhưng mà để làm được việc này thì cũng tôi nghĩ rằng là cũng không hề dễ dàng.
Với cái điều kiện bây giờ thì phải giữa nhân dân và nhà nước để cùng phối hợp với nhau.
Thì theo tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải có những cái dự án lớn để mà bảo tồn.
Để mà phát huy các cái giá trị của cái nét văn hóa phi vật thể này.
Dù không còn hưng thịnh như xưa, nhưng làng Ngọc Hà.
Vẫn còn người gắn bó với hoa, như níu giữ lại một miền ký ức.
Chúng ta vẫn có thể hy vọng ở họ, những người cố gắng giữ mãi nét Hà Nội xưa giữa bộn bề cuộc sống này.